Là tỉnh có lợi thế phát triển du lịch và nuôi trồng thủy sản với các đầm vịnh đẹp được công nhận là thắng cảnh cấp quốc gia.
Thế nhưng nhiều năm qua, Phú Yên lại gặp khó khăn trong thu hút đầu tư bởi tình trạng trồng lấn nuôi trồng thủy sản với phát triển du lịch.
Sau hơn 7 tháng quyết liệt chỉ đạo giải tỏa, 70% diện tích mặt nước bị các hộ lấn chiếm nuôi trồng thủy sản trái phép.
Tại năm xã ven đầm Âu Loan, huyện Tuy An đã được giải quyết.
Sắp tới, tỉnh Phú Yên sẽ triển khai quy hoạch chi tiết khu vực trồng cây đước, vùng nuôi trồng thủy sản và phân khu để thu hút đầu tư. Đợt này là tỉnh quyết tâm là chỉ đạo là phải xin ý kiến thường trực tỉnh ủy để làm sao để cho đảm bảo được cái nhu cầu yêu.
Cầu chính đáng của người dân là phải có quy hoạch chi tiết là ở cái nơi nào mà đỡ cho người dân có cái nguồn mà sống lâu dài theo nghề truyền thống thì họ vẫn sống được, và đặc biệt là đảm bảo được cái môi trường của đầm Ô Loan. Không chỉ đầm Ô Loan, danh thắng cấp quốc gia Vịnh Xuân Đài và Vũng Rô cũng bị xâm lấn thời gian dài do nuôi trồng thủy sản trái phép vượt quá quy hoạch.
Hoạt động này không chỉ gây ra dịch bệnh thủy sản, các bãi tắm bị ô nhiễm mà còn gây cản trở lớn trong thu hút đầu tư.
Giải quyết bài toán khó này, tại Vịnh Vũng Rô, tỉnh Phú Yên đưa ra mục tiêu chậm nhất đến tháng 9 năm 2021 sẽ không còn nuôi trồng thủy sản tự phát.
Trên Vịnh Xuân Đài, số lồng nuôi thủy sản giảm còn 20.000 lồng.
Vì con số hơn 80.000 lồng như hiện nay.
Như ở Vịnh Xuân Đài, Đầm Ô Loan, rồi kể cả Vũng Rô trong thời gian tới. Một cái nơi rất đẹp.
Thế cho nên là cái việc mà Phú Yên ấy, nếu xử lý tốt và sử dụng hợp lý ba cái vịnh này.
Ở các cái thủy vực này, ở ven biển này thì tức là cái kinh tế biển của Phú Yên sẽ thay đổi về mặt dài hạn.
Phải hướng dẫn họ là khi phân bổ lại.
Là cái không gian này là cho thủy sản 10 năm nữa, 20 năm nữa, không gian kia là phải cho du lịch.
Thì trong từng cái không gian đó thì phải đưa ra những quy định mang tính chất pháp luật.
Việc xử lý rứt điểm tình trạng lấn chiếm mặt nước nuôi trồng thủy sản và quy hoạch lại vùng nuôi theo hướng bền vững.
Tại các danh thắng quốc gia không chỉ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong bảo tồn và phát huy giá trị tự nhiên.
Và phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, mà còn mở ra hướng phát triển bền vững cho nuôi trồng thủy sản.
Một ngành kinh tế đặc biệt quan trọng, mang lại giá trị kinh tế lớn cho tỉnh Phú Yên trong tương lai.